Xin kính chào và mời quý vị cùng cập nhật các tin tức trong bản tin 113 online lúc 15 h của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin liên quan tới tình hình dịch COVID-19 mới ở tp hcm.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Báo chí Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, 737 mẫu xét nghiệm COVID-19 từ chiều ngày 1 tháng 12 đều cho kết quả âm tính.
Thông tin trên vừa được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm gửi đến Trung tâm Báo chí thành phố.
Theo đó, trong tổng 737 mẫu đã xét nghiệm thì có 37 mẫu là F1 của bệnh nhân 1342 là nam tiếp viên hàng không của Vietnam Airlines.
372 mẫu là F1 của bệnh nhân số 1347, ca nhiễm từ bệnh nhân 1342.
Trước đó đã phát hiện hai trường hợp F1 dương tính với COVID-19 là bệnh nhân 1348 và bệnh nhân 1349 và các mẫu là F1 của bệnh nhân 1348 và 1349.
Như vậy là theo kết quả xét nghiệm thì sáng nay ngày 2 tháng 12, thành phố Hồ Chí Minh không có thêm ca mắc COVID-19 mới.
Và hiện thành phố đang triển khai các biện pháp cụ thể nhằm ngăn chặn và kiểm soát bệnh dịch lây lan.
Thưa quý vị, cũng liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19, vào tối qua ngày 1 tháng 12, Sở Giao thông Vận tải thành phố Hồ Chí Minh đã ra văn bản khẩn yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải.
Các đơn vị quản lý xe khách tăng cường thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín ở các bến xe, nhà ga và phương tiện công cộng.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải tp hcm yêu cầu các đơn vị tiếp tục đề cao cảnh giác, không được chủ quan trước nguy cơ dịch bệnh.
Đồng thời thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới, thực hiện tốt thông điệp 5K, bao gồm khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập, khai báo y tế.
Thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang ở khu vực nhà ga, bến tàu, bến xe và trên phương tiện giao thông công cộng, các sự kiện tập trung đông người phải tuân thủ yêu cầu hướng dẫn của cơ quan y tế.
Đồng thời tăng cường công tác tuần tra giám sát và chấn chỉnh các biện pháp nhằm đảm bảo thực hiện đầy đủ, nghiêm túc trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Sở Giao thông Vận tải cũng yêu cầu các đơn vị bến xe, nhà ga cần tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Và khuyến cáo hành khách người dân đi lại cần phải nâng cao ý thức cảnh giác đề phòng lây nhiễm dịch bệnh.
Thưa quý vị, trong những ngày qua trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi xuất hiện mưa lớn làm cho nước lũ.
Sông dâng cao và tại đây một người đàn ông khi đang lội qua sông Re đã bất ngờ bị nước lũ sông cuốn trôi hàng chục km.
Thông tin vừa được Ubnd xã Ba Sa, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Cụ thể nạn nhân là anh Phạm Văn Xeo, 36 tuổi, ở thôn Mang Cà Rá, xã Ba Sa, cùng vợ con sau khi đi làm ruộng đã lội qua sông Re để về nhà.
Trong lúc vợ và con lội qua sông Re an toàn, anh Xeo lội sau đã bị nước lũ sông cuốn trôi.
Chính quyền địa phương đã huy động tìm kiếm.
Dọc theo sông Re, người dân đã tìm thấy xác anh Seo ở tận xã Sơn Ba, huyện Sơn Hà, cách vị trí bị lũ cuốn ban đầu gần 20 km.
Thông tin từ Công an tp Hà Nội, lực lượng chức năng vừa giải cứu hàng chục người mắc kẹt trong thang máy vào sáng nay ngày 2 tháng 12.
Tại công ty cổ phần tập đoàn Hoàng Oanh ở thôn Bắc, xã Kim Nỗ, huyện Đông Anh, tp Hà Nội.
Cụ thể, tổng đài 114, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an tp Hà Nội nhận được tin báo.
Về việc nhiều người mắc kẹt trong thang máy tại địa chỉ trên.
Ngay sau khi nhận được thông tin và xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Đông Anh đã phối hợp với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ khu vực 3 khẩn trương đến hiện trường tổ chức cứu nạn cứu hộ.
Tại hiện trường, lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở đã mở được một thang cứu 17 người ra ngoài.
Còn một thang không mở được, bên trong có nhiều người mắc kẹt.
Sau khoảng 5 phút triển khai, các lực lượng cứu hộ đã sử dụng kìm banh cắt thủy lực mở cửa thang máy.
Giải cứu an toàn 21 nạn nhân mắc kẹt và không ai bị thương.
Theo các chuyên gia, nếu gặp sự cố khi mắc kẹt trong thang máy thì quý vị cần phải liên lạc ra bên ngoài.
Bằng cách ấn nút chuông báo động và đồng thời là phải báo ngay cho lực lượng cứu hộ qua tổng đài 114.
Bên cạnh đó, người dân cần phải tuân thủ các quy định cảnh báo khi sử dụng thang máy.
Không để hàng cồng kềnh hay di chuyển quá lượng người so với tải trọng của thang máy.
Một thông tin khác, một vụ cháy nhà dân tại căn nhà số 146 trên 2B đường Nguyễn Thái Học.
Phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa xảy ra vào lúc 8 h 35 phút sáng nay, vào ngày 2 tháng 12.
Khi phát hiện đám cháy phát ra từ nhà của ông Nguyễn Văn Nam sinh năm 1960.
Người dân nhanh chóng chi hô báo cháy, phối hợp cùng lực lượng chữa cháy tại chỗ.
Tập trung dập tắt đám cháy và ngăn không cho cháy lan.
Nhận được tin báo cháy, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh An Giang.
Điều động 4 xe chữa cháy chuyên dùng.
Hơn 40 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường phối hợp cùng lực lượng công an địa phương.
Dân phòng và nhân dân tham gia chữa cháy.
Với sự phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng, sau 30 phút đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Không để cháy lan sang các nhà liền kề.
Tại thời điểm cháy, chủ hộ và người thân không có trong nhà nên may mắn không có thiệt hại gì về người.
Đám cháy thiêu dụi hoàn toàn một căn nhà và ước tính thiệt hại tài sản ban đầu khoảng hàng trăm triệu đồng.
Nguyên nhân cháy đang được lực lượng chức năng xác minh làm rõ.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Thưa quý vị, sau hơn 4 tháng tích cực điều tra, Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Và đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố bị can Đàm Văn Minh, 27 tuổi, trú tại tỉnh Hà Nam.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo kết luận điều tra, từ đầu tháng 3 năm 2020 đến ngày 14 tháng 7.
Minh đã làm cho 7 người dân trên địa bàn thành phố Biên Hòa vay với số tiền từ 10 triệu đến 100 triệu đồng.
Với lãi suất từ 20% cho đến 30% một tháng, thu lợi bất chính gần 86 triệu đồng.
Đến ngày mười 4 tháng 7, Minh bị các trinh sát đội cảnh sát kinh tế công an tp Biên Hòa bắt quả tang.
Khi đang thu tiền lãi của một người dân ở phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa.
Thưa quý vị, cuối năm thường là thời điểm tội phạm có chiều hướng gia tăng.
Nhất là tội phạm cướp giật. Do đó người dân và các đơn vị cơ quan doanh nghiệp.
Cần phải hết sức cảnh giác với loại tội phạm này.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây tại tỉnh Đồng Nai.
Mai Xuân Bình, sinh năm 1999, trú tại Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Là đối tượng đã gây ra vụ cướp ngân hàng tại phòng giao dịch Agribank.
Ở địa chỉ số 2.
Quốc lộ 1K, khu phố An Hòa, phường Hóa An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vào tối ngày 26 tháng 11.
Chỉ 5 ngày sau khi gây án, đối tượng đã bị lực lượng công an thành phố Biên Hòa.
Phối hợp với công an tỉnh Đồng Nai và Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn tại một căn nhà thuê ở phường 3, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó khoảng 16 h ngày 26 tháng 11, Bình đi xe máy đến phòng giao dịch Agribank Hóa An.
Để xe máy ở ngoài đường, đầu đội nón bảo hiểm.
Bịt khẩu trang màu đen, đeo găng tay, mang ba lô tiến vào bên trong.
Sau đó dùng lựu đạn giả và dao uy hiếp nhân viên và bảo vệ để cướp tiền.
Tuy nhiên, đối tượng không cướp được tiền và nhanh chóng ra ngoài tẩu thoát.
Tới ngày 26 á, em cũng chạy lên dưới Bình Dương, em cũng có đi coi một số cái nữa.
Lúc đó em lượm được một cái bọc màu đen, trong đó nó có hai cái bình ga.
Trong cốp xe em lại có băng keo đen với lại dây điện nữa.
Em nảy sinh cái ý định là đi cướp ngân hàng.
Em muốn vô ngân hàng em lấy tầm 50 triệu để em trả cái nợ của em thôi.
Theo lực lượng công an, vào thời điểm cuối năm, tình hình an ninh trật tự thường có chiều hướng phức tạp.
Trong đó nổi lên loại tội phạm cướp giật với thủ đoạn rất tinh vi và manh động.
Các đối tượng thường là những người không có công ăn việc làm.
Lợi dụng sự sơ hở của người dân đi đường.
Sự mất cảnh giác của các cơ sở doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ để thực hiện hành vi phạm tội.
Qua cái vụ cướp này thì khuyến cáo các ngân hàng và các cơ sở kinh doanh tiền tệ vàng bạc đá quý.
Nên là tăng cường lực lượng bảo vệ và kiểm soát nghiêm ngặt việc quy trình bảo vệ đến và đi của khách hàng đến giao dịch.
Khi đến là nên yêu cầu tháo nón bảo hiểm, áo khoác để mà thứ nhất là nhận dạng, để mà nhìn nhận con người đó như thế nào.
Để tránh cái trường hợp là đối tượng lợi dụng cái việc lỏng lẻo trong kiểm soát để mà trà trộn, để mà thực hiện hành vi phạm tội.
Như vậy, bên cạnh sự tăng cường vào cuộc chấn áp các loại tội phạm của lực lượng chức năng.
Thì hơn hết vẫn là sự cảnh giác của người dân và cơ sở doanh nghiệp.
Trong việc bảo vệ tài sản của mình trước các loại tội phạm, trong đó có tội phạm cướp giật.
Vào khoảng 18 giờ tối qua ngày 1 tháng 12, hơn 10 cán bộ chiến sĩ công an phường Lộc Phát.
Thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng cùng với lực lượng dân quân phường.
Đã kịp thời ngăn chặn và khống chế bắt giữ nhiều đối tượng trong hàng chục thanh thiếu niên.
Đã vác theo mã tấu, dao mác chuẩn bị hỗn chiến thanh toán nhau.
Vào thời điểm trên, sau khi tiếp nhận thông tin từ người dân, có gần 30 thanh thiếu niên vác theo mã tấu, dao mác.
Đang tụ tập tại khu tái định cư trên đường Đào Duy Từ ở tổ dân phố 15 phường Lộc Phát chuẩn bị hỗn chiến.
Lập tức công an phường Lộc Phát thành phố Bảo Lộc đã huy động cán bộ chiến sĩ và lực lượng dân quân.
Kịp thời có mặt ngăn chặn, khống chế bắt giữ nhiều thanh thiếu niên, số còn lại đã lợi dụng trời tối bỏ chạy.
Ghi nhận tại hiện trường, lực lượng công an đã khống chế bắt giữ 9 thanh niên có độ tuổi từ 16 đến 22 tuổi.
Ban đầu các thanh thiếu niên bị bắt giữ khai nhận là đến từ nhiều địa phương trên địa bàn thành phố Bảo Lộc và huyện Bảo Lâm.
Đặc biệt tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 17 mã tấu cùng 6 dao mác do các thanh thiếu niên.
Mang theo chuẩn bị hỗn chiến cùng năm xe máy của nhóm thanh thiếu niên.
Hiện tại công an thành phố Bảo Lộc đang xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng với tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Thành Luân sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Xá, xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Vũ Đức Cường, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Trang Quang, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Lê Xuân Thắng, sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại 51/3 Hùng Duệ Vương, phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường nên trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Chủ yếu chỉ có mưa vài nơi vào lúc sáng sớm.
Trưa chiều hưởng nắng với nền nhiệt độ ngày đêm ở mức là 12 21 độ, vùng núi cao có nơi thấp hơn và trời rét.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ thì trong 3 ngày tới cũng chỉ có mưa vài nơi.
Trưa chiều hưởng nắng nhưng nền nhiệt độ chưa tăng cao, ở mức là 20 đến 23 độ và thời tiết tại đây cũng trời trở rét.
Lui xuống Trung Bộ, ngoại trừ khu vực Thanh Hóa và Nghệ An chỉ mưa một vài nơi.
Thì phần còn lại từ Hà Tĩnh đến khu vực Thừa Thiên Huế vẫn có mưa nhiều nơi.
Có nơi xảy ra mưa vừa và rông với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 30 năm mươi mm trong vòng 24 h.
Người dân cần đề cao cảnh giác, nên nhiệt độ tại đây cũng ở ngưỡng rét khi nhiệt độ ngày đêm là 15 đến 23 độ.
Khu vực Nam Trung Bộ, các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến khu vực Quảng Ngãi cũng có mưa nhiều.
Kèm theo đó là tố lốc mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng.
Khu vực còn lại từ Bình Định đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận chỉ có mưa vài nơi.
Nên nhiệt độ tại đây không quá cao, trưa chiều là từ 25 đến 28 độ.
Vùng cao Tây Nguyên, do nhiễu động trên cao suy yếu nên trong 3 ngày tới.
Thời tiết tại đây sẽ trở lại trạng thái ổn định khi chỉ có mưa rào và rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng nhẹ với nhiệt độ ngày đêm ở mức là 17 đến 30 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng là nơi có thời tiết ổn định nhất trên cả nước.
Khi trong 3 ngày tới chỉ có mưa rào và rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng gián đoạn với mức nhiệt độ cao nhất là 30 ba mươi ba độ.
Những thông tin về dự báo thời tiết.
cũng đã kết thúc bản tin một trăm mười ba cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.